Trong niềm vui hân hoan chào đón mùa xuân Kỷ Hợi, tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam đã tổ chức tái hiện lễ hội cầu mùa của dân tộc Tà Ôi.
Lễ hội thường được tổ chức vào dịp cuối năm khi mà mùa màng đã thu hoạch xong, đánh dấu thời điểm kết thúc một năm cũ và khởi đầu một năm làm việc mới.
Lễ hội Azako là Tết cổ truyền của dân tộc Tà Ôi. Đây là một trong những truyền thống tốt đẹp độc đáo được đồng bào gìn giữ, phát huy và duy trì hàng năm.
Lễ hội là dịp để bà con thể hiện lòng thành kính đến các vị thần linh, điều hòa khí hậu, giúp cho mùa màng tươi tốt bội thu.
Tạ ơn các mẹ giống cây trồng, đặc biệt là mẹ lúa đã nuôi dưỡng lớp lớp con cháu từ thế hệ này đến thế hệ khác lớn lên và trưởng thành.